Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã chủ trì hội nghị Hội đồng Chánh án các nước ASEAN lần thứ 8.
Với sự tham gia của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, các đoàn ngoại giao các nước trong khu vực.
Lần đầu tiên hội nghị được tổ chức bằng hình thức trực tuyến, thể hiện sự quyết tâm và nỗ lực của tòa án các nước.
Vượt qua khó khăn, tăng cường sự phối hợp trong hoàn cảnh mới.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình khẳng định, kể từ khi chính thức trở thành.
Hội đồng Chánh án các nước ASEAN đã không ngừng nỗ lực vì mục tiêu thúc đẩy hơn nữa tính dân chủ.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, thúc đẩy thực thi nguyên tắc nhà nước pháp quyền.
Và tăng cường hòa bình, ổn định, thịnh vượng tại khu vực ASEAN.
Trong khuôn khổ hội nghị lần này, các thành viên sẽ tiếp tục thảo luận về phương thức thực hiện các ý tưởng.
Sáng kiến đề ra trong các hội nghị trước. Bên cạnh đó, chúng ta cũng sẽ thảo luận về bối cảnh khu vực.
Trước đại dịch COVID-19, những khó khăn thách thức đặt ra đối với Hội đồng Chánh án các nước ASEAN nói chung.
Tòa án các nước nói riêng cũng như những giải pháp tháo gỡ khó khăn, thách thức đó.